Cảm thấy may mắn khi có chồng nghệ sĩ siếc Quốc Nghiệp là chỗ dựa vững chãi.
Tất cả những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.